Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã khai mạc phiên họp thứ 7. Tại phiên họp này, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ thảo luận về nhiều nội dung quan trọng như các vấn đề lớn còn ý kiến khác nhau của dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của Bộ luật hình sự năm 2015, việc ban hành nghị định của Chính phủ quy định một số cơ chế, chính sách, tài chính ngân sách đặc thù đối với thành phố Hồ Chí Minh.
Ngay sau khi Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân phát biểu khai mạc phiên họp, các thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thảo luận về các vấn đề lớn còn ý kiến khác nhau của dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của Bộ luật Hình sự năm 2015. Liên quan đến một số vấn đề lớn của dự án luật vẫn còn có ý kiến khác nhau như tội danh người từ đủ 14 tuổi đến dưới 16 tuổi chịu trách nhiệm hình sự, trách nhiệm hình sự của pháp nhân, về quy định giá trị đối với hàng cấm làm căn cứ định tội, định khung hình phạt vẫn nhận được nhiều ý kiến từ các bộ ngành.
Theo dự kiến, dự án luật này sẽ được tiếp tục trình ra thảo luận tại kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 14.